Chóng làm thủ tục chuyển nhượng để nắm quyền kiểm soát, định đoạt tài sản. Khi chủ tài sản thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc, nợ lãi theo thỏa thuận, nhóm này dùng thủ đoạn gian dối hoặc tạo ra các lý do chủ tài sản không thể thực hiện được, cố tình không trả, chiếm đoạt tài sản của 4 cá nhân với tổng giá trị là hơn 1.048 tỷ đồng. Cũng để chiếm đoạt tài sản của người khác, Nguyễn Đức Trung quê tỉnh Thanh Hóa cũng đã sử dụng nhiều chiêu trò để lừa bán đất. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Trung để điều tra.
Trung là giám đốc của công ty cổ phần bất động sản Bảo An Group, hiện trú tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Nguyễn Đức Trung được ủy quyền và thỏa thuận bán đất cho một người đàn ông.
Đến ngày 15 tháng 3 năm 2022, Nguyễn Đức Trung đã chấm dứt hợp tác với chủ sử dụng đất.
Việc chấm dứt hợp tác được hai bên đồng thuận, không tranh chấp.
Tuy nhiên, đến ngày 18 tháng 3 năm 2022, Trung vẫn đưa ra thông tin gian dối để người đàn ông tin tưởng ký hợp đồng mua bán đất và nhận thanh toán tổng cộng là 1 tỷ 425 triệu đồng.
Trước thời điểm bị tố giác, Nguyễn Đức Trung đã trả lại số tiền là 1 tỷ 017 triệu đồng, còn giữ lại hơn 400 triệu đồng, hiện không còn khả năng chi trả.
Văn phòng Chủ tịch nước mới đây đã công bố lệnh của Chủ tịch nước, công bố các luật, luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Vừa được Quốc hội thông qua.
Theo Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đoàn Thái Sơn, luật các tổ chức tín dụng năm 2024 có nhiều điểm mới.
Trong đó quy định rõ các biện pháp sẽ áp dụng khi một tổ chức tín dụng bị rút tiền hàng loạt và các biện pháp hỗ trợ thanh khoản.
Đảm bảo an toàn hệ thống, đảm bảo quyền lợi của người gửi tiền.
Theo đó, một trong những điểm mới của luật các tổ chức tín dụng năm 2024 là đã giảm giới hạn tỷ lệ sở hữu cổ phần của cổ đông là tổ chức.
Của nhóm cổ đông.
Và người có liên quan, quy định lộ trình 5 năm giảm dần giới hạn cấp tín dụng, sửa đổi bổ sung quy định về khái niệm người có liên quan.
Luật bổ sung trách nhiệm công bố, công khai thông tin của cổ đông sở hữu từ 1% vốn điều lệ của tổ chức tín dụng trở lên.
Thông tin về người có liên quan của người quản lý, người điều hành của tổ chức tín dụng.
Cái việc chi phối được một tổ chức tín dụng chính là thông qua cái việc mà nắm giữ đa số tỷ lệ sở hữu cổ phần tại một tổ chức tín dụng.
Và thứ hai là thông qua các quyết định nâng cao tiêu chuẩn quản trị điều hành.
Cũng như hạn chế cái việc tham gia quản trị điều hành của những người có liên quan tại một tổ chức tín dụng.
Cũng như là tách biệt hoàn toàn cái khâu giữa quản trị điều hành tại trong trạm sử dụng.
Thì tất cả quy định này thì trong luật cũng đã điều chỉnh một cách rất là căn bản.
Thì chúng tôi cũng bổ sung thêm một quy định chính là mở rộng khái niệm người có liên quan.
Và người liên quan thì trong việc xác định sở hữu cổ phần, giới hạn cổ phần.
Chính là nhóm người có mối quan hệ với nhau và lợi ích có thể thông qua các hoạt động sở hữu, thông qua quản trị điều hành.
Chi phối hoạt động, đặc biệt là các dòng cấp tín dụng ra của tổ chức tín dụng.
Thì cũng đã được mở rộng khái niệm ra, mở rộng ra thì nghĩa là cái việc mức độ chi phối sẽ bị hạn chế.
Một trong những nội dung mới luật các tổ chức tín dụng sửa đổi là đã bổ sung quy định về rút tiền hàng loạt.
Trong đó quy định rõ các biện pháp sẽ áp dụng khi một tổ chức tín dụng bị rút tiền hàng loạt.
Bao gồm các biện pháp tự thân của ngân hàng và các biện pháp hỗ trợ thanh khoản, đảm bảo an toàn hệ thống.
Đáng chú ý, luật các tổ chức tín dụng sửa đổi lần này đã bổ sung quy định cấm gắn bán sản phẩm bảo hiểm không bắt buộc.
Với cung ứng sản phẩm, dịch vụ ngân hàng dưới mọi hình thức.
Cũng như bổ sung quy định yêu cầu ngân hàng thương mại, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Phải xây dựng phương án khắc phục dự kiến trong các trường hợp bị can thiệp sớm.
Qua đó đảm bảo quyền lợi cho khách hàng. Luật cái tổ chức tín dụng mới thì nó sẽ góp phần là làm minh bạch hóa hơn cái thị trường này và nó đưa cái bảo hiểm nhân thọ về đúng cái giá trị thực của nó. Trong thời gian qua thì.
Các chuyên gia đánh giá khi các quy định của luật các tổ chức tín dụng sửa đổi được tuân thủ nghiêm.
Sẽ hạn chế và giảm thiểu đáng kể.
Hệ lụy của vấn đề sở hữu chéo, thao túng hoạt động của tổ chức tín dụng.
Như trường hợp tại ngân hàng SCB vừa qua.
Qua đó giúp thị trường tài chính phát triển bền vững, minh bạch.
Và đảm bảo quyền lợi công bằng giữa các bên.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hôm qua.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo.
Đỗ Thị Phượng 3 năm 6 tháng tù, Lê Thị Phân 2 năm 6 tháng tù, Đỗ Thị Đào, Đỗ Thanh Nhàn.
Và Đỗ Thị Phiên mỗi bị cáo 2 năm tù cùng về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 22 tháng 8 năm 2023.
Tại công trường thi công cầu canh 12 tuyến Bắc Cây Dương thuộc xã Bình Phú, huyện Châu Phú.
Các đối tượng trên và một số người trong gia đình đã ra ngăn cản không cho thi công.
Có lời lẽ chửi bới, dùng nước sôi pha với mắm tôm, tạt và rẻ tẩm xăng đốt ném vào các công nhân thi công.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Châu Phú đã đến giải thích.
Mời Phượng và Phân về trụ sở làm việc.
Không những không chấp hành mà Phượng cùng các đối tượng trên.
Còn có những lời lẽ chửi bới lực lượng công an và dùng nhiều vật dụng tấn công lực lượng công an.
Đang thi hành nhiệm vụ khiến nhiều người bị thương.
Liên quan đến tội phạm ma túy, Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp với Công an huyện Đức Trọng.
Và các phòng nghiệp vụ phá thành công chuyên án, bắt giữ 7 đối tượng.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép gần 1 kg ma túy.
Thông tin chi tiết quý vị cùng theo dõi trong cụm tin ngay sau đây.
Cụ thể, dạng sáng ngày 22 tháng 2, lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Thị Lan, 48 tuổi.
Và Nguyễn Công Hiến, 47 tuổi, là chồng của Lan, cùng Đặng Công Trung, 34 tuổi.
Trú tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đang giao dịch mua bán ma túy.
Tăng vật thu giữ là 1 kg ma túy đá.
Cùng thời điểm trên, tổ công tác đã bắt giữ Phan Hữu Nghĩa, 40 tuổi.
Bùi Quốc Vũ, 38 tuổi, cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh và La Thị Kiều Hoa.
Khi đang di chuyển trên xe ô tô cùng một dụng cụ sử dụng ma túy đá ở phía sau ghế tài xế.
Và bắt giữ Lương Thị Kim Thảo cùng tăng vật là hai gói ma túy đá tại nơi ở.
Qua khám xét nhà của Lan tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Cơ quan công an tiếp tục thu giữ thêm 3 gói ma túy, 28 viên đạn, 6 vỏ đạn.
Cùng hơn 422 triệu đồng tiền mặt.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận lấy ma túy ở tp hcm.
Vận chuyển tới Lâm Đồng tiêu thụ.
Đây là các đối tượng từng có tiền án liên quan đến ma túy và trộm cắp tài sản.
Tại thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Vừa khống chế bắt giữ thành công hai đối tượng là Vi Văn Kết và Nguyễn Văn Ninh.
Cùng chú tỉnh Bắc Giang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra, công an tỉnh Lào Cai bắt giữ Nguyễn Xuân Được, chú tỉnh Bắc Giang.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của ba đối tượng tại thị xã Sapa.
Cơ quan công an thu giữ thêm các hạt tinh thể màu trắng gói trong tờ tiền.
Ba viên ma túy lục lăng, 13 túi ni lông chứa các hạt tinh thể màu trắng.
Và một túi ni lông chứa một ống nhựa và các hạt tinh thể trắng.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa khám phá nhanh vụ cướp giật tài sản.
Bắt giữ ba đối tượng để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Cụ thể vào ngày 21 tháng 2 trong lúc.
Đứng bên đường chờ bạn, một người phụ nữ đã bị một nam thanh niên.
Điều khiển xe máy áp sát và giật chiếc điện thoại trên tay nạn nhân rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 24 giờ đồng hồ tiếp nhận tin báo.
Công an quận Gò Vấp đã xác định đối tượng gây án là Nguyễn Anh Đức.
Có một tiền sự về sử dụng trái phép chất ma túy.
Đêm ngày 22 tháng 2, lực lượng công an đã bắt giữ được Đức và một đối tượng có liên quan là Trần Đặng Phương Tín.
Qua kiểm tra thì cả hai đều dương tính với ma túy.
Các đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài nên Đức nảy sinh ý định cướp tài sản.
Vào đêm ngày 21 tháng 2, khi phát hiện người phụ nữ đang đứng sử dụng điện thoại bên đường.
Đức đã ra tay cướp giật tài sản.
Đức sau đó đến nhà của Tín nhờ và được Tín đồng ý bán giúp tài sản vừa cướp giật được.
Tiếp tục truy xét mở rộng, công an quận Gò Vấp đã mời Lương Thanh Vũ là người đã mua điện thoại của Tín về làm việc.
Vũ khai nhận dù biết tài sản Tín bán cho mình là do cướp giật mà có.
Nhưng vẫn mua lại để bán nhằm hưởng tiền tranh lệch.
Hiện công an quận Gò Vấp đang tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Tiếp tục thu thập chứng cứ, mở rộng điều tra để xử lý theo quy định.
Tuổi thì ngày càng trẻ hóa nhưng tính chất sự manh động thì ngày càng tăng lên.
Với những hung khí nguy hiểm mang tính sát thương cao.
Đây là một thực tế dễ nhận thấy từ các vụ vi phạm pháp luật trong thời gian gần đây.
Tội phạm vị thành niên thì không chỉ là nỗi đau của gia đình có con em phạm tội.
Mà còn gây ra rất nhiều hệ lụy với xã hội.
Đây là cảnh hỗn chiến.
Tại đường sách thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp xảy ra vào cuối tháng 11 năm 2023 vừa qua.
Các đối tượng đã dùng hung khí như dao tự chế, hung khí nguy hiểm để đuổi đánh nhau.
Gây náo loạn trật tự công cộng.
Mâu thuẫn của vụ việc bắt đầu Trương Công Vinh va chạm trong đá bóng đối với nhóm thanh niên khác.
Vịnh điện thoại nhờ Trương Thành Đạt đến giúp.
Thì Đạt kéo thêm ba đối tượng mang hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Công an thành phố Cao Lãnh đã khởi tố đối với 4 bị can trong vụ việc nêu trên.
Vụ việc xảy ra nhưng gia đình các thanh niên này đều không hay biết.
Chỉ khi đến cơ quan công an thì mới vỡ lẽ. Chị đi làm về á, cái không có cái thời gian, nhiều khi cái bữa chị đi về á, 10 giờ, 10 giờ mấy là nó đỡ đi chơi rồi, nó nghỉ học hồi năm 7 gì đó chị cho nghỉ đó. La mà không có được, nó ngọt không nó cưng ơi, chứ có ai muốn con mình vậy đâu. Ba mẹ nó đi làm xa rồi, không có ở nhà. Dạ thì em cũng ở kế bên, hồi nào giờ nó cũng hiền lắm, nó không có quậy phá gì.
Trong thời gian vừa qua, lực lượng công an cũng liên tiếp ngăn chặn các vụ thanh thiếu niên sử dụng hung khí chuẩn bị đánh nhau.
Đáng chú ý là tuổi đời của các thanh thiếu niên này còn rất trẻ.
Các em này là không có được học hành và nghỉ học sớm, không được quản lý giáo dục thông qua cái mạng xã hội như trên Facebook, dẫn đến cái.
không được quản lý giáo dục
Một trong những nguyên nhân chính dẫn đến bạo lực trong giới trẻ, thanh thiếu niên.
Là do ở độ tuổi thanh thiếu niên còn nhiều tính hiếu thắng, bốc đồng, thiếu hiểu biết về pháp luật.
Cùng với đó, trong khi công tác quản lý giáo dục từ phía gia đình và nhà trường còn hạn chế.
Nên những trường hợp này dễ bị kích động lôi kéo.
Vào các hoạt động vi phạm pháp luật. Mặt khác, với sự ảnh hưởng của các xu hướng, trào lưu tiêu cực trên các trang mạng xã hội.
Cũng đã tác động đến nhận thức của thanh thiếu niên.
Và chúng tôi thiết nghĩ thì cái điều quan trọng là có cái sự phối hợp giữa ba nhà.
Đó là gia đình, nhà trường và xã hội trong cái công tác cảm hóa, giáo dục thanh thiếu niên.
Vi phạm hoặc có nguy cơ vi phạm pháp luật.
Chúng tôi cũng sẽ tổ chức phối hợp cùng với các ngành.
Trong đó là có công an tỉnh trong cái việc là thăm hỏi động viên các bạn thanh niên.
Tổ chức các cái lớp, các cái khóa học bồi dưỡng kiến thức về khởi nghiệp, về lập nghiệp cho các bạn.
Để tiếp tục răn đe phòng ngừa tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Ngoài sự vào cuộc của lực lượng công an và các ngành các cấp.
Thì yếu tố gia đình vẫn là then chốt.
Vẫn biết mỗi gia đình có một hoàn cảnh khác nhau.
Tuy nhiên, chỉ khi các thanh thiếu niên được quan tâm, định hướng.
Và có sự giám sát từ phía gia đình thì mới hạn chế được thanh thiếu niên vi phạm.
Tạo điều kiện cho các em có một tương lai tốt đẹp hơn.
Chiều ngày hôm qua 24 tháng 2, khi 15 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu vực ấp Phước Bình, xã Mỹ Thuận, huyện Mỹ Tú.
Đã bị công an huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng công an đã bất ngờ.
Ập vào khu đất trống thuộc khu vực ấp Phước Bình, xã Mỹ Thuận.
Bắt quả tang 15 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ hai con gà, số tiền trên 9 triệu đồng.
Hai xe mô tô, 6 điện thoại di động cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Mỹ Tú tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Lại có thêm một vụ cháy lớn xảy ra trên địa bàn huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào tối qua đã khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi trong biển lửa.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h 30 phút, người dân sống trên đường Nguyễn Văn Trà, ấp 1.
Xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, thấy khói lửa kèm mùi khét bốc lên.
Qua kiểm tra, nhiều người hốt hoảng khi thấy ngọn lửa bùng lên dữ dội tại địa chỉ A9/26 đường Nguyễn Văn Trà.
Nhiều người dân xung quanh đã kéo ống nước và dùng bình chữa cháy mini dập lửa.
Đồng thời hô hoán để mọi người thoát ra khỏi khu vực bị cháy.
Tuy nhiên ngọn lửa tiếp tục cháy lan rộng, không có dấu hiệu dừng lại.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động nhiều phương tiện chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Các chiến sĩ đã triển khai phương án chữa cháy từ nhiều hướng.
Ghi nhận tại hiện trường có ít nhất 3 xưởng bị cháy.
Điều đáng nói là ba xưởng sản xuất gỗ, keo, mũ bảo hiểm là vật dễ cháy nên gây khó khăn cho công tác chữa cháy.
Đến khuya cùng ngày, ngọn lửa đã được dập tắt.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên thiêu dụi nhiều tài sản.
Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Vào khoảng 14 giờ chiều ngày hôm qua, một xe đầu kéo chở hàng hóa đã bất ngờ lật ngang trên đèo Mimosa, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến tuyến đèo này bị phong tỏa hoàn toàn.
Cụ thể, xe đầu kéo biển kiểm soát 98H00869 do tài xế Quách Văn Bình quê Thanh Hóa điều khiển.
Khi đang đổ đèo Mimosa, không làm chủ được tốc độ đã va chạm với xe ô tô tải điều khiển theo hướng ngược lại.
Vụ tai nạn khiến xe đầu kéo lật ngang, chắn hết bề ngang của đèo Mimosa nhưng may mắn không gây thiệt hại về người.
Ngay sau vụ tai nạn, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Để điều tiết và hướng dẫn các phương tiện lưu thông theo hướng đèo Bren.
Hiện nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra.

Công an tỉnh Hà Nam và các đơn vị địa phương đã bố trí lực lượng cảnh sát giao thông tổ chức tuần tra và cắm chốt điều tiết giao thông, đồng thời xử lý nghiêm những trường hợp cố tình vi phạm gây nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông. Tăng cường các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm lợi dụng đông người để trộm cắp tài sản, các hành vi gây mất trật tự làm ảnh hưởng đến các hoạt động du xuân của người dân. An ninh trật tự ở đây rất tốt, rất an toàn, bà con đi lại rất thuận lợi và không khí cũng rất là.
đến nay được đảm bảo ổn định phục vụ nhân dân đi lại luôn thông suốt an toàn

Các cái tuyến đường. Với sự chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông của lực lượng cảnh sát giao thông, Công an Hà Nam, nên trong dịp lễ hội đầu xuân, tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh đến nay được đảm bảo ổn định, phục vụ nhân dân đi lại luôn thông suốt, an toàn, góp phần mang đến một mùa xuân mới bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.